Đây là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023 của Cục Tổ chức Cán bộ, tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội. Năm 2022, Cục Tổ chức Cán bộ đã thực hiện tốt chức năng tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an các đề án, dự án, chủ trương lớn và giải pháp để xây dựng lực lượng công an nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Nổi bật là tham mưu Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Tham mưu Đảng ủy Công an.
Trung ương ban hành kế hoạch số 118 về thực hiện nghị quyết số 12, tham mưu với lãnh đạo bộ ký ban hành 4 đề án thành phần đảm bảo tiến độ. Bên cạnh đó, tiếp tục đẩy mạnh hoàn thiện chức năng nhiệm vụ, tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương theo hướng tinh, gọn, mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương, ghi nhận và chúc mừng những thành tích mà Cục Tổ chức Cán bộ đã đạt được trong năm 2022.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2023, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Tổ chức Cán bộ quán triệt phương châm của Đảng ủy Công an Trung ương về thực hiện nghị quyết số 12 là xây dựng con người là trung tâm, hiện đại trước, kết hợp với hiện đại về phương tiện, hậu cần, kỹ thuật, bảo đảm đồng bộ, phù hợp, xuất phát từ tư tưởng con người là gốc của mọi công việc, xây dựng con người là nhiệm vụ then chốt của then chốt.
Triển khai thực hiện có hiệu quả, đúng tiến độ 4 đề án thành phần đã được lãnh đạo bộ duyệt, trong đó tiếp tục rà soát, đánh giá tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương, tiếp tục tham mưu thực hiện các chủ trương tăng cường toàn diện công an cấp huyện và tập trung xây dựng công an xã chính quy, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự từ cơ sở.

Các đồng chí nguyên lãnh đạo lực lượng cảnh sát bảo vệ, cảnh sát cơ động qua các thời kỳ.

Đề, hội nghị song phương về chia sẻ thông tin nghiệp vụ cũng như các bài học kinh nghiệm thực tiễn tốt nhất trong phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm khủng bố. Sáng nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023. Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự chỉ đạo tại hội nghị. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những thành quả, chiến công xuất sắc của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Lắk đạt được trong năm 2022 trên toàn diện các mặt công tác. Để nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác.
Thứ trưởng đã chỉ đạo nhiều nội dung yêu cầu nhiệm vụ rất quan trọng đối với công an tỉnh Đắk Lắk.
Đó là phải tiếp tục phát huy hơn nữa những kinh nghiệm, thành quả đã đạt được trong năm 2022, khắc phục những tồn tại hạn chế, nỗ lực thi đua quyết tâm thực hiện tốt những nhóm nhiệm vụ trọng tâm.
Những mục tiêu quan trọng trên mặt trận đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới mà đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an đã chỉ đạo tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 vừa qua.
Tại hội nghị này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc đã được nhận huân chương của Chủ tịch nước, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều danh hiệu thi đua của năm 2022. Công an tỉnh Đắk Nông tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023. Dự hội nghị có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an. Năm 2022, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức, song quán triệt chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Đảng ủy, lãnh đạo.
Công an tỉnh Đắk Nông đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo lực lượng công an toàn tỉnh triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp, giải pháp bảo đảm tiến độ, chất lượng các chương trình, kế hoạch, mục tiêu, chỉ tiêu công tác đề ra. Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội đạt nhiều kết quả tích cực, tội phạm về trật tự xã hội tiếp tục được kiềm chế và kéo giảm. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận, biểu dương, chúc mừng và đánh giá cao những thành tích chiến công.
Tâm là tiếp tục triển khai quyết liệt, hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Trước mắt, tập trung thực hiện quyết liệt, có hiệu quả đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết vui tươi an toàn.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức hội nghị triển khai.
chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2022, lực lượng cảnh sát cơ động đã triển khai nghiêm túc, hiệu quả các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong đó đã đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn gần 650 mục tiêu, trên 21.150 chuyến hàng đặc biệt.
Gần 12.000 hội nghị sự kiện diễn ra trên cả nước, triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm với việc tăng cường gần 25.300 lượt cán bộ chiến sĩ.
Tham gia đấu tranh 743 chuyên án lớn, vụ việc phức tạp, huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhiều trang thiết bị, phương tiện ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai.
Đồng thời đã hoàn thành huấn luyện đầu khóa cho hơn 17.000 học viên các trường.
Học viên công an nhân dân, chiến sĩ nghĩa vụ, nâng cao hiệu quả hoạt động và xây dựng lực lượng.
Trong đó hoàn thành dự thảo luật cảnh sát cơ động trình Quốc hội khóa 15 và được thông qua tại kỳ họp thứ ba.
Đặc biệt, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tham mưu tổ chức thành công Đại nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022.
Thành tích của lực lượng cảnh sát cơ động trong năm 2022 đã được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an ghi nhận. Năm
Năm 2022, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã vinh dự được Thủ tướng Chính phủ trao tặng cờ thi đua xuất sắc.
Từ kết quả công tác năm 2022 cũng như thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế còn tồn tại.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị năm 2023, Đảng ủy, tập thể lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và toàn lực lượng.
Phải nâng cao vai trò trách nhiệm, quán triệt nghiêm túc nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78, trong đó tập trung nỗ lực triển khai ba giải pháp đột phá.
Xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động đến năm 2025 phải tiến thẳng lên hiện đại.
Thứ trưởng cũng đề nghị toàn lực lượng cảnh sát cơ động phải thay đổi tư duy tiếp cận về chức năng nhiệm vụ.
Và quyền hạn trong điều kiện mới, siết chặt kỷ cương, kỷ luật toàn lực lượng cảnh sát cơ động.
Nâng cao hiệu quả thực chất công tác huấn luyện, tổ chức các cuộc diễn tập theo vùng.
Các địa phương phải có phương án sẵn sàng giải quyết các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Thứ trưởng cũng yêu cầu phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tính sẵn sàng chiến đấu.
Công tác ứng trực toàn lực lượng và xuống từng địa phương cơ sở, chỉ đạo các đơn vị tổ chức tốt.
Các hoạt động hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát cơ động.
Chiều nay, Công an tỉnh Bắc Giang tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2022, Công an tỉnh Bắc Giang đã quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh phối hợp triển khai có hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được chỉ đạo quyết liệt.
Điều tra khám phá tội phạm về trật tự xã hội đạt hơn chín mươi một.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ghi nhận, chúc mừng và biểu dương những kết quả mà lực lượng công an Bắc Giang đã đạt được.
Đồng thời yêu cầu thời gian tới, Công an Bắc Giang cần thực hiện nghiêm túc hiệu quả nhiệm vụ.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã quán triệt, phát huy và thể hiện vai trò.
Của lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ tốt cho nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Dịp này, nhiều tập thể cá nhân được nhận bằng khen, cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh vì có thành tích trong các phong trào đợt thi đua triển khai chuyên đề công tác.